Trước sự lây lan nhanh chóng của biến thể mới, Việt Nam đang nỗ lực đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine COVID-19 trên cả nước.
Nói về việc tiêm vaccine mũi thứ ba phòng COVID-19, chuyên gia y tế cho biết nồng độ kháng thể sẽ giảm sau khi tiêm mũi cuối cùng từ 4 tháng đến 6 tháng.
Vì vậy, người dân phải tiêm mũi nhắc lại sau 3 tháng. Đối với người cần tiêm mũi bổ sung thì tiêm sau 28 ngày.
Với sự xuất hiện của biến thể Omicron đang lan rộng ở nhiều quốc gia, nhu cầu về một mũi vaccine COVID-19 tăng cường đang trở nên cấp bách.
Nói về việc tiêm vaccine mũi 3, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho biết.
Có loại vaccine hiệu quả bảo vệ rất cao và kháng thể tồn tại lâu trong cơ thể, có thể suốt đời.
Tuy nhiên, vaccine phòng COVID-19 hiệu quả bảo vệ không thật cao như mong muốn, bởi theo công bố của các nhà sản xuất, có loại 70%, có loại đến 90%.
Đặc biệt, nồng độ kháng thể sẽ giảm sau khi tiêm mũi cuối cùng từ 4 đến 6 tháng.
Vì vậy người dân phải tiêm mũi nhắc lại sau 3 tháng, đối với người cần tiêm mũi bổ sung thì tiêm sau 28 ngày.
Về câu hỏi có còn tiêm tiếp các mũi sau mũi ba khi xuất hiện thêm biến thể mới không, ông Trần Đắc Phu cho biết.
Việc tiêm mũi 4, mũi 5, mũi 6 còn tùy theo tình hình dịch cũng như vấn đề cung ứng vaccine, ví dụ như bệnh cúm thì tiêm vaccine hàng năm.
Về hiệu lực bảo vệ của mũi ba vaccine, chuyên gia y tế cho biết.
Có một khuyến cáo chính thức hay nghiên cứu nào xác định hiệu quả bảo vệ sau mũi ba kéo dài bao lâu.
Có thể chúng ta sẽ phải thực hiện tiêm nhắc giống như tiêm chủng cúm mùa hàng năm hoặc có thể ngắn hơn hay kéo dài hơn.
Theo chuyên gia y tế, các mũi tiêm nhắc có thể cần thiết và kéo dài khả năng miễn dịch.
Đặc biệt ở một số nhóm người nhất định như người suy giảm miễn dịch, có bệnh nền.
Về hệ thống miễn dịch khi được tiêm vaccine tăng cường, Sở Y tế Hà Nội cho biết.
Đối với một số mầm bệnh, việc đáp ứng miễn dịch có sẵn, ví dụ ở dạng mức kháng thể.
Có thể đo lường được là yếu tố quan trọng để đạt được hiệu quả.
Vì vậy, khi mức độ kháng thể suy giảm tự nhiên theo thời gian cần phải được tăng cường.
Theo ngành y tế, vaccine COVID-19 vẫn mang lại hiệu quả trong việc ngăn ngừa nhiễm trùng nặng và tử vong.
Nhưng chúng không đạt được hiệu quả 100%.
Đặc biệt ở những vùng có tỷ lệ nhiễm cao do tỷ lệ tiêm phòng thấp.
Người được tiêm chủng dễ bị phơi nhiễm với virus và bị lây nhiễm đột biến.
Do các biến thể có khả năng lây truyền cao, chúng ta sẽ cần tiêm liều vaccine tăng cường.
Phản ứng nổi hạch sau khi tiêm vaccine COVID-19 đang khiến nhiều người lo lắng.
Trường hợp chị Nguyễn T V, Ba Vì, Hà Nội là ví dụ.
Chị và ba thành viên trong gia đình tiêm hai mũi đầu Verocell, mũi ba tiêm Pfizer.
Ba thành viên sức khỏe hoàn toàn bình thường, nhưng riêng chị V thì ngoài sốt.
Cánh tay tiêm của chị đau bại không thể nhấc nổi bất cứ thứ gì.
Sau 2 ngày, thấy hơi vương vướng ở nách nhưng cứ ngỡ do đau tay nên không để ý.
Chỉ đến khi chị sờ thấy nổi cục, ấn vào đau, tôi mới giật mình.
Không biết có phải là do phản ứng sau tiêm hay không.
Gọi nhân viên y tế thì được xác nhận đó là phản ứng sau tiêm.
Không biết điều này có vấn đề gì nghiêm trọng hay không? Nguyên nhân vì sao tôi lại bị như vậy?
Chị V băn khoăn.
Trả lời câu hỏi này, bác sĩ Phùng Anh Tuấn, Trung tâm Bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Vaccine là một yếu tố lạ với cơ thể nên sau khi tiêm.
Hệ miễn dịch sẽ phản ứng lại.
Các hạch bạch huyết có vai trò sinh ra tế bào miễn dịch.
Vì vậy, chúng sẽ tăng hoạt động và sưng to lên.
Sau khi tiêu diệt được yếu tố lạ, chúng sẽ trở về trạng thái bình thường.
Hạch bạch huyết thường xuất hiện ở nách cùng bên trái với cánh tay được tiêm.
Tình trạng này sẽ mất đi sau vài ngày, không gây nguy hiểm nên bạn không cần quá lo lắng.
Trong trường hợp thấy các bất thường khác như đau tại vị trí không phải vùng tiêm.
Gây sút cân, nổi hạch không phải vùng nách, cùng bên cánh tay, hạch nhiều, cứng.
Ít di động và kéo dài, bạn cần đi kiểm tra sớm.
Trên thực tế, tỷ lệ nổi hạch sau tiêm vaccine là không nhiều, bác sĩ Anh Tuấn nhấn mạnh.
Phản ứng này cũng được CDC Hoa Kỳ ghi nhận.
Theo tổ chức này, phản ứng nổi hạch sau tiêm vaccine ngừa COVID-19 xảy ra khoảng.
0,3% ở người tiêm vaccine Pfizer và 1,1% ở người tiêm vaccine Moderna.
Trong nghiên cứu của Moderna, 11,6% người được tiêm bị sưng hạch bạch huyết.
Sau liều tiêm đầu tiên và 16% sau liều thứ hai.
Một số nghiên cứu cho thấy vaccine dựa trên mRNA có khả năng sinh miễn dịch cao hơn.
Các loại vaccine khác, vì vậy tỷ lệ nổi hạch của các loại vaccine này cao hơn.
Từng gặp phải phản ứng nổi hạch sau khi tiêm mũi 3, thạc sĩ Đỗ Cao Vân Anh.
Phó trưởng bộ môn nhiễm trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch.
Thông tin phải hơn 10 ngày các triệu chứng trên mới hết dần.
Theo đó, sau khi tiêm 2 ngày, cơ thể bắt đầu nổi hạch khắp người.
Dù biết là phản ứng hạch viêm cấp thông thường nhưng gây ra sưng, đau khi đụng vào đó.
Rất khó chịu và dễ gây lầm tưởng với ung thư di căn.
Tuy nhiên, vị bác sĩ này cho rằng đây là phản ứng phụ thông thường.
Có thể tự hết mà không cần can thiệp về y tế.
Bác sĩ Vân An nhấn mạnh, hạch bạch huyết thường xuất hiện ở nách, cổ cùng bên với cánh tay được tiêm.
Tình trạng này sẽ mất đi sau vài ngày, không gây nguy hiểm nên không cần quá lo lắng.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần phải theo dõi nếu hạch sưng to, da vùng hạch sưng đỏ.
Hoặc có các triệu chứng kèm theo như sốt kéo dài, sụt cân.
Thì phải đi khám để loại trừ bệnh lý khác.
Các bác sĩ cũng lưu ý, vị trí nổi hạch thường ở nách, thượng đòn, cổ cùng bên với vị trí tiêm.
Hạch thường mềm, di động, có thể đau.
Việc chẩn đoán hình ảnh hoặc khám sức khỏe tổng quát định kỳ.
Nên được thực hiện trước khi tiêm chủng hoặc hoãn lại ít nhất 4 đến 6 tuần sau tiêm.
Trừ khi bệnh nhân có chỉ định lâm sàng khẩn cấp.
Không nên thực hiện sinh thiết không cần thiết khi gặp phải tình trạng nổi hạch sau tiêm vaccine.
Nên theo dõi bằng siêu âm sau 4 đến 6 tuần.
Trước đó vào ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế đã đồng ý cho tiêm liều vaccine thứ ba.
Sau mũi cuối của liều cơ bản 3 tháng.
Người khỏi COVID-19 được tiêm ngay mà không chờ 6 tháng như trước.
Tiêm liều bổ sung cho người đã tiêm đủ liều cơ bản có tình trạng suy giảm miễn dịch vừa và nặng.
Như người cấy ghép tạng, ung thư, HIV, đang điều trị thuốc ức chế miễn dịch.
Hoặc đã điều trị trong vòng 6 tháng.
Người đã tiêm đủ liều cơ bản bằng vaccine của hãng Sinopharm hoặc vaccine Sputnik V.
Những trường hợp này sẽ được tiêm.
Một mũi bổ sung sau mũi cuối cùng của liều cơ bản từ 28 ngày đến 3 tháng.
Loại vaccine để tiêm là cùng loại với liều cơ bản hoặc vaccine công nghệ mRNA Pfizer Moderna.
Người có chỉ định tiêm liều bổ sung sau khi đã tiêm liều bổ sung thì được coi là hoàn thành liều cơ bản.
Nhiều người sau khi tiêm mũi 3 vaccine phòng covid mười chín về thì bị tác dụng phụ nặng hơn hai mũi trước.
Tuy nhiên, các chuyên gia khẳng định các tác dụng này hoàn toàn bình thường.
Chị Nguyễn Thị Hoài, Đống Đa, Hà Nội chia sẻ.
Chị vừa trải nghiệm tiêm vaccine mũi 3 và thực sự là thấm.
Theo chị Hoài, hai mũi đầu tiên tiêm vaccine AstraZeneca.
Đến mũi thứ ba chỉ được tiêm vaccine Moderna.
Và kết quả sau tiêm 3 ngày nằm ở nhà vì vaccine vật.
Nếu hai mũi trước trải qua như một cơn gió.
Thì mũi thứ ba chị bị sốt cao, mệt mỏi, đau khắp mình mẩy.
Đặc biệt là cánh tay sưng đỏ, nhấc lên cũng khó.
Sau một tuần tiêm cánh tay vẫn đau mỏi khó chịu.
Hay chị Phạm Thị Hải Yến, Hạ Long, Quảng Ninh cho biết.
Hai mũi tiêm vaccine đầu, chị được tiêm vaccine Verocell.
Đến mũi thứ ba tiêm Pfizer.
Hai mũi đầu không có triệu chứng gì ngoài những cơn buồn ngủ.
Thì mũi thứ ba, chị Yến bị sốt cao, người đau mỏi cơ.
Khi uống hạ sốt có giảm nhưng vẫn còn tình trạng rét run.
Chị Yến phải nghỉ làm 3 ngày để lấy lại sức.
Và thực sự đến nay đã qua 5 ngày nhưng vẫn còn rất mệt.
Về tác dụng phụ sau tiêm mũi ba.
Thời gian gần đây cũng có nhiều cơ sở y tế ghi nhận các ca tai biến sau tiêm.
Tuy nhiên, khi theo dõi tiền sử thì hoàn toàn không có do tiêm chủng.
Mà do một số người do dị ứng khi sử dụng thuốc hạ sốt sau tiêm.
Một số người mất kiểm soát huyết áp, rối loạn nhịp tim.
Rối loạn glucose máu, đái tháo đường.
Rối loạn ý thức, co giật do hội chứng cai rượu, đột quỵ.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Huy Luân, trưởng đơn vị tiêm chủng.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Giống như tiêm vaccine mũi 1, mũi 2.
Khi đưa kháng nguyên vào cơ thể sẽ tạo ra các đáp ứng miễn dịch khác nhau.
Có người phản ứng mạnh, có người phản ứng nhẹ.
Nên khả năng sinh kháng thể bảo vệ mỗi người cũng khác nhau.
Các phản ứng hay gặp khi tiêm vaccine covid mười chín.
Đó là đau tại vùng tiêm, sưng, thay đổi màu sắc, đỏ tím tại chỗ tiêm.
Mệt mỏi, đau đầu, đau cơ, đau khớp, ớn lạnh, sốt nhẹ.
Đây là những phản ứng thông thường, không nên quá lo lắng.
Đối với các phản ứng này sẽ dần hết.
Nếu sốt có thể dùng thuốc hạ sốt để uống khi sốt.
Giảm đau. Khi uống hạ sốt lưu ý uống theo đúng liều lượng.
Các phản ứng sau tiêm thường xuất hiện trong vòng 30 phút.
Hoặc 24 giờ sau tiêm. Một số trường hợp có thể kéo dài 72 giờ.
Vì thế cần theo dõi kỹ trong 3 ngày đầu.
Để ý những phản ứng nguy hiểm xảy ra sau tiêm.
Ngoài ra, có thể xuất hiện tình trạng mặc dù là không phổ biến.
Như nổi mề đay, sưng hạch cổ họng miệng.
Khó thở, lơ mơ, ngủ gà ngủ gật, sốt cao trên 40 độ.
Co giật hoặc tê bì tay chân.
Khi có những phản ứng này cần báo ngay với đơn vị tiêm.
Hoặc cơ sở y tế gần nhất để được xử lý.
Sau tiêm chủng, người tiêm nên bình tĩnh theo dõi các thay đổi của cơ thể.
Nên ăn uống đầy đủ các nhóm chất đạm, protein.
Nghỉ ngơi, uống nhiều nước, trái cây, tránh hoạt động mạnh quá mức.
Không tập luyện nặng.
Theo khuyến cáo của Trung tâm Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ CDC.
Bạn nên tiêm liều tăng cường vaccine COVID-19 thứ ba.
Các tác dụng phụ mũi 3 cũng được ghi nhận.
Ví dụ với vaccine Pfizer có cùng công thức với cùng độ mạnh.
Với một liều một và hai. Các dữ liệu thu thập cho được đến thời điểm này.
Cho thấy các tác dụng phụ do liều thứ ba mang lại rất giống.
Với các triệu chứng một số người gặp phải sau lần tiêm ban đầu.
Thậm chí có thể nhẹ hơn.
Đau tại chỗ tiêm là phản ứng được báo cáo phổ biến nhất.
Sau khi tiêm liều thứ ba, chiếm khoảng 83.
Tiếp theo là mệt mỏi 63,7% và đau đầu 48%.
Hầu hết đều ở mức độ nhẹ đến trung bình.
Những dấu hiệu này tương tự với dữ liệu về các tác dụng phụ.
Được thu thập từ mũi tiêm thứ hai của Pfizer.
Các tác dụng phụ khác được ghi nhận trong thử nghiệm mũi thứ ba.
Cũng phù hợp với các triệu chứng được ghi nhận sau mũi vaccine Pfizer ban đầu.
Như đau cơ và khớp, ớn lạnh, tiêu chảy, nôn mửa, sốt.
Ngoài ra, thử nghiệm của Pfizer đã phát hiện ra rằng.
So với người lớn từ 18 đến 55 tuổi, người lớn từ 65 tuổi trở lên.
Ít gặp phải các triệu chứng mệt mỏi hoặc biểu hiện giống như cúm sau khi tiêm.
Với vaccine Moderna, nhà sản xuất cho biết các tác dụng phụ.
Từ lần tiêm thứ hai này cũng tương tự như những tác dụng được báo cáo sau mũi tiêm thứ hai.
Đối với người lớn từ 65 tuổi trở lên, đau tại chỗ tiêm là triệu chứng.
Được báo cáo phổ biến nhất, chiếm 76%, tiếp theo là mệt mỏi 47.
Đau cơ 47,4%, nhức đầu 42,1% và đau khớp 39.
Những người lớn tuổi ít bị ảnh hưởng bởi các tác dụng phụ từ mũi tiêm của Moderna.
Hơn những người từ 18 đến 64 tuổi.
Không có tác dụng phụ nghiêm trọng nào được báo cáo trong thời gian thu thập dữ liệu.
Thưa quý vị, trước những lý giải của Bộ Y tế về việc tại sao số ca mắc mới.
Và tử vong vẫn tăng cao. Có thể thấy, ý thức của người dân là một trong những yếu tố rất quan trọng.
Rất mong quý vị hạn chế tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.